Thưa quý vị, thông tin từ Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết, ngày 10 và ngày 11 tháng 1, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phối hợp với gia đình tổ chức lễ tang, lễ truy điệu và an táng cho Trung tá Trần Ngọc Sơn, sinh năm 1977, là cán bộ đội cảnh sát đường thủy, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Ninh mới gặp nạn hy sinh.
Cụ thể, vào hồi 23 h ngày 4 tháng 1, tổ công tác thuộc đội cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh, trong đó có Trung tá Trần Ngọc Sơn sinh năm 1977, tổ viên, sử dụng xuồng tuần tra làm nhiệm vụ, tuần tra kiểm soát giao thông đường thủy tại ngã ba sông, điểm giao giữa sông Đuống và sông Thái Bình, thuộc địa phận xã Cao Đức, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Thì bất ngờ bị tàu di chuyển theo hướng phản lại Hải Dương va chạm làm lật úp, hai đồng chí trong tổ công tác đã nhảy khỏi xuồng và bơi vào bờ. Đồng chí Trần Ngọc Sơn, thành viên tổ tuần tra bị mất tích.
Đến 15 h 30 phút ngày 9 tháng 1, phát hiện thi thể đồng chí Trần Ngọc Sơn tại km 96 trên tuyến sông Thái Bình, cách vị trí xảy ra vụ việc.

Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông xét xử sơ thẩm vụ sản xuất buôn bán hàng giả liên quan đến Trịnh Sướng, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn Mỹ Hưng Sóc Trăng và 38 đồng phạm.
Vụ án có 5 tổ chức và 5 người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan. Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 18 ngày.
Theo có trạng, từ ngày 9 tháng 1 năm 2017 đến ngày 30 tháng 5 năm 2019, Trịnh Sướng đã thông qua Mai Trung Hậu, nhà phân phối Thành Long, công ty trách nhiệm hiếu hạn Tấn Phúc.
Chi nhánh Vĩnh Long và cửa hàng Sơn Gia Hưng Phát mua dung môi với tổng số tiền thanh toán là hơn 2.030 tỷ đồng.
Trịnh Sướng đã tổ chức pha chế sản xuất ra hơn 137 triệu lít xăng giả, tương đương với số lượng hàng thật trị giá hơn 2.492 tỷ đồng.
Sướng đã bán ra thị trường hơn 133,4 triệu lít xăng giả, thu lợi bất chính hơn 102 tỷ đồng.
Cơ quan tố tụng cũng xác định Trịnh Sướng được coi là người quan trọng trong vụ án.
Nhiều bị cáo là người giúp sức cho Sướng.
Đến nay, cơ quan chức năng đã thu giữ hơn 3,5 triệu lít xăng giả để phục vụ điều tra.
Sáng nay ngày 12 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Minh Tiến sinh năm 1994, Nguyễn Quốc Thắng sinh năm 1994 và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Văn Ký sinh năm 1994.
Để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Các bị can cùng trú tại thành phố Châu Đốc.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 29 tháng 12 năm 2020, sau khi nhậu xong, Phạm Thành Lợi cùng Nguyễn Long Hồ, Nguyễn Tuấn Cường và Phạm Thanh Bích.
Rủ nhau đem gà đến khu vực thuộc ấp Mỹ An, xã Vĩnh Châu, thành phố Châu Đốc, cấp cá độ đá gà với nhóm của Trần Văn Quân và xảy ra mâu thuẫn.
Thấy hai nhóm đánh nhau, Nguyễn Văn Thanh vào căn ngăn thì bị nhóm của Lợi đánh, tức giận, Thanh điện thoại cho em trai là Thắng.
Thắng rủ thêm Ký và Tiến đến đánh nhóm của Lợi.
Nhưng nhóm của Lợi đã bỏ đi.
Khi Ký, Tiến và Thắng điều khiển xe mô tô đến khu vực tổ 9 ấp Mỹ An, xã Vĩnh Châu thì bị Cường lợi dụng chặn đánh.
Trong lúc xô sát, nhóm của Thắng dùng tay và khúc cây đánh Cường gây thương tích là 11%, Lợi 6%, Hồ 3% và Bích là 1% rồi lên xe bỏ đi.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Châu Đốc tiếp tục điều tra xác minh làm rõ các đối tượng có liên quan.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Liên tục xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản với thủ đoạn đột nhập nhà dân cậy cửa trộm cắp.
Trước thực trạng đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Sau một thời gian theo dõi, đối tượng Nguyễn Thành Luân đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột điều tra bắt giữ.
Thu nhiều tài sản có giá trị, 4 khẩu súng cùng nhiều hung khí các loại.
Đội cảnh sát hình sự phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt được đối tượng Nguyễn Thành Luân gây ra hàng loạt vụ trộm cắp trên địa bàn các tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Khám xét nơi ở của Luân tại số nhà 79 trên 5 trên 16 đường 19 tháng 5, phường Ea Tam.
Lực lượng công an phát hiện hàng loạt tài sản có giá trị mà Luân đã trộm cắp được.
Chúng tôi xác định đây là cái đối tượng hoạt động hết sức là tinh vi, nguy hiểm.
Có rất nhiều cái thủ đoạn để đối phó với cơ quan công an.
Trong đó thì đặc biệt đối tượng đã.
Đào một cái hầm để cất giữ một số lượng lớn pháo nổ.
Đồng thời cũng một cái hầm riêng đối tượng phục vụ cái quá trình ẩn nấp khi mà lực lượng công an xác minh truy tìm.
Công an đã thu giữ hàng chục tượng gỗ, bàn ghế gỗ các loại.
Bốn khẩu súng, 6 viên đạn, trên 20 cây dao dựa mã tấu.
Sau vườn nhà của Luân, công an tiếp tục phát hiện có hai cái hầm.
Một hầm, Luân cất giấu 270 gam ma túy đá để dùng.
Hầm còn lại tàng trữ.
Kg pháo để Luân bán vào dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Phía trước nhà, Luân còn lắp đặt hệ thống camera và gương cầu lồi để theo dõi từ xa.
Do em sử dụng ma túy nghiện ngập nên em có.
Không có tiền để sử dụng, em hàng đêm em đi trộm cắp để.
Kiếm tiền xài ma túy và tiêu xài.
Khi đi trộm cắp em có thủ sẵn cái kềm với lại.
Tục vít để mở cửa với lại bịch ớt, khi người ta dí thì em ném lại để thoát thôi.
Khẩu súng với dao rựa em do em tò mò và em chế tạo ra.
Mặc dù em trộm cắp rất là tinh vi nhưng mà em cứ nghĩ là công an sẽ không bắt được mình.
Nhưng ngày hôm nay em đã bị công an thành phố bắt.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt giữ thêm đồng bọn.
Là Đặng Đinh Hồng Giang, 35 tuổi, chú phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Bước đầu, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ từ giữa năm 2020 đến nay.
Luân đã thực hiện chót lọt trên 30 vụ trộm cắp tài sản ở hai tỉnh Đắk Lắc và Đắk Nông.
Trong số 4 khẩu súng thu giữ được thì có hai khẩu có tính năng như súng quân dụng.
Một khẩu súng hơi, một khẩu súng thể thao.
Vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng.
Một số thông tin liên quan tới tình hình rét đậm rét hại tại các vùng núi cao.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh tăng cường nên nhiệt độ ở các vùng núi cao giảm sâu.
Nhiều nơi đã xuất hiện băng giá và tuyết rơi.
Tại thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai, tuyết rơi từ sáng ngày 11 tháng 1.
Đã gây thiệt hại hơn 1,4 tỷ đồng về trồng trọt và chăn nuôi của người dân.
Trong đó thì thiệt hại về cây trồng là trên 885 triệu đồng.
Và thiệt hại về chăn nuôi là khoảng 540 triệu đồng.
Hiện chính quyền địa phương đã kiểm tra rà soát thống kê diện tích cây trồng vật nuôi bị thiệt hại.
Để xây dựng phương án sử dụng nguồn ngân sách dự phòng hỗ trợ thiệt hại cho các hộ dân.
Đồng thời hỗ trợ người dân che chắn chuồng trại phòng chống rét cho gia súc.
Tích cực triển khai các biện pháp phòng chống ứng phó với rét đậm rét hại cho người, cây trồng và vật nuôi.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại cho người dân.
và chụp cũng trong ngày hôm qua ngày mười một tháng một
Không khí lạnh tăng cường, đoạn đèo Ô Quý Hồ thuộc địa phận Lai Châu đi thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra hiện tượng là mặt đường đóng băng trơn trượt.
Do đó, các phương tiện tham gia giao thông không thể di chuyển, gây ách tắc giao thông.
Ghi nhận của phóng viên trên tuyến quốc lộ 4D, đoạn từ km 85+ 500 đến km.
89 thuộc địa phận bản Chu Va 12, xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, Lai Châu.
Ngay từ 3 giờ sáng ngày 11 tháng 1, băng giá phủ kín trên mặt đường.
Khiến các phương tiện tham gia giao thông không thể di chuyển do trơn trượt.
Hiện có trên 50 xe tải, xe khách, xe ô tô con không lưu thông được. Đường bây giờ trơn trượt, xe đứng đây từ 3 rưỡi sáng giờ không đi được, đường đóng băng. Từ Lào Cai lên đến đây là 3 giờ sáng, đường đóng băng, bây giờ xe không di chuyển được. Tiến cũng không được mà lùi cũng không được. Bây giờ cứ nằm đây chả biết đến bao.
Trước tình hình trên, lực lượng giao thông đã phân luồng.
Lắp biển hướng dẫn và nhắc nhở người dân, các lái xe đi theo quốc lộ.
32. Băng tuyết kéo dài cục bộ, kéo dài từ 3 giờ sáng nay, lực lượng công an huyện Tam Đường đã phối hợp với phòng cảnh sát giao thông phân công ca trực để đảm bảo an toàn giao thông, nhắc nhở các phương tiện tham gia không đi qua tuyến đường có băng tuyết, tránh tình trạng gây ra tai nạn giao thông và khuyến cáo người dân và các phương tiện đi các tuyến đường khác. Đến 19 giờ cùng ngày, các phương tiện vẫn chưa thể di chuyển được.
Mọi sinh hoạt như ăn uống, đốt lửa giữ ấm đều được các tài xế và người dân thực hiện tại chỗ.
Phải chờ đến khi nhiệt độ tăng lên, băng tan thì các phương tiện mới có thể di chuyển được.
Vâng, từ sáng ngày hôm qua ngày 11 tháng 1, do nền nhiệt độ tại huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình xuống thấp dưới 10 độ C, xuất hiện rét đậm rét hại.
Nhiều trường học trong huyện đã cho học sinh nghỉ học để tránh rét.
theo đó mười chín trường mầm non và hai mươi một trường tiểu học với tổng số hơn mười ba trăm linh học sinh học sinh
300 học sinh trong huyện đã cho học sinh nghỉ học.
Phòng Giáo dục và Đào tạo Minh Hóa cũng yêu cầu trong những ngày rét đậm rét hại.
Căn cứ điều kiện thời tiết, các trường chủ động điều chỉnh thời gian học buổi sáng.
Muộn hơn so với thời gian quy định để tránh thời tiết giá rét vào thời điểm sáng sớm.
Và sẽ có thông báo mới cho các em đến trường khi nhiệt độ tăng lên.
Ngay từ đầu năm học, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện đã chỉ đạo các nhà trường.
Có những biện pháp đảm bảo sức khỏe cho học sinh trong mùa đông như kiểm tra tu sửa cơ sở vật chất.
Phòng học chống rét, tăng cường công tác truyền thông, bổ sung cơ số thuốc tại các phòng y tế.
Phối hợp với cha mẹ học sinh nhắc nhở con em mặc đủ ấm khi đến trường, hạn chế các hoạt động ngoài trời.
Đối với những trường có tổ chức ăn bán chú cần đặc biệt quan tâm chăm sóc sức khỏe.
Phòng chống dịch bệnh cho học sinh, đảm bảo đủ chất cho mỗi suất ăn và chế độ ăn hợp lý.
Đặc biệt với các trường mầm non thì cần phải bố trí lớp học kín gió, đảm bảo ấm áp cho trẻ.
Có nước ấm để chăm sóc và phục vụ nhu cầu của trẻ.